Cảnh sát cơ động.
Theo đó, Luật Cảnh sát cơ động gồm 5 chương, 33 điều, khẳng định Cảnh sát cơ động là lực lượng vũ trang nhân dân thuộc Công an Nhân dân Việt Nam, là lực lượng nòng cốt thực hiện biện pháp vũ trang bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Luật Cảnh sát cơ động cũng có nhiều điểm mới về tổ chức lực lượng cảnh sát cơ động, về bổ sung một số thẩm quyền cho lực lượng cảnh sát cơ động, tạo cơ sở pháp lý để lực lượng cảnh sát cơ động thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống các loại tội phạm, hành vi vi phạm pháp luật hiệu quả hơn, đảm bảo không phát sinh thêm các chi phí.
Luật Cảnh sát cơ động sẽ chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Tại Bình Định, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Tiến, sinh năm 1952, trú tại phường Hoài Hảo, thị xã Hoài Nhơn về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, đầu năm 2019, con trai của Huỳnh Tiến là Huỳnh Tài thông qua mạng xã hội đã tham gia bỏ phiếu qua email trưng cầu dân ý bầu lãnh đạo của tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Làm hồ sơ xin tham gia tổ chức phản động này. Sau khi tham gia tổ chức phản động, Huỳnh Tài lôi kéo cha cùng tham gia và đã có các hoạt động như trình bày nội dung bản dự thảo hiến pháp tại cuộc họp trực tuyến, lôi kéo một số cá nhân tham gia và cung cấp thông tin của 73 cá nhân cho tổ chức này.
Hiện Huỳnh Tài đã bị khởi tố bắt tạm giam, vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng. Một số tin tức về các chiến công trên mặt trận phòng.
Người dân là đăng nhập vào tài khoản ngân hàng.
Và điền các cái thông tin cá nhân.
Nhằm mục đích là chúng chiếm đoạt tài khoản ngân hàng.
Và sử dụng trái phép thông tin cá nhân của người dân.
Ngoài ra thì trong một số cái chuyên mục.
Trên website giả mạo cổng thông tin điện tử của Bộ Công an.
Thì có các cái chuyên mục khi mà người dân đăng nhập vào.
Thì sẽ tự động tải về một cái file là vn84.apk.
Thì đây là một loại mã độc.
Nó có chức năng là sẽ tự động.
Khi mà truy cập vào sẽ tự động cài trên các cái hệ điều hành Android.
Nhằm mục đích là trộm cắp thông tin.
Trước những diễn biến này.
Bộ Công an tiếp tục chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường các biện pháp phòng ngừa.
Đấu tranh với các hoạt động giả mạo cơ quan nhà nước.
Lợi dụng không gian mạng để lừa đảo.
Xâm hại quyền và lợi ích chính đáng của nhân dân.
Đồng thời tích cực tuyên truyền, nâng cao cảnh giác.
Và hướng dẫn nhân dân sớm phát hiện, tố giác.
Các hành vi phạm tội này.
Cái website chính thức của Bộ Công an.
Thì có địa chỉ tại mps.gov.vn.
Đối với lại các cái website chính thức.
Của công an các đơn vị địa phương.
Thì đều có tên miền, đều có đuôi .gov.vn.
Và website của Bộ Công an và công an các đơn vị địa phương.
Thì không yêu cầu người dân đăng nhập vào tài khoản ngân hàng.
Và không đăng tải bất kỳ lệnh bắt, lệnh khám xét.
Hay là các cái thủ tục tố tụng hình sự ở trên mạng internet.
Theo cơ quan công an, thời gian tới.
Loại tội phạm này không ngừng gia tăng hoạt động.
Và tiếp tục có diễn biến khó lường.
Mục tiêu là chúng vẫn làm giả các website của các cơ quan công quyền.
Đặc biệt là của cơ quan công an.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chính vì vậy, việc đề cao cảnh giác của mỗi người dân.
Chính là biện pháp hữu hiệu để ngăn chặn, phòng ngừa loại tội phạm này.
Vào khuya ngày hôm qua.
Trên địa bàn thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.

Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Hậu quả khiến ít nhất 4 người tử vong.
Và nhiều người khác bị thương phải nhập viện.
Thời điểm trên, xe khách mang biển kiểm soát 37B.
Thuộc Hợp tác xã Vận tải Nghệ An.
Chạy tuyến huyện Đô Lương đi Hà Nội.
Khi đến quốc lộ 1A thuộc phường Nam Thành.
Thành phố Ninh Bình đã tông vào một xe máy.
Rồi bị lật nghiêng trên đường.
Vận tốc xe ngay trước lúc xảy ra tai nạn.
Là 64 km một giờ.
Chạy quá tốc độ 4 km một giờ.
Thời điểm xe bị tai nạn là hơn 12 giờ đêm.
Trên xe có 35 người.
Trong số 4 nạn nhân tử vong.
Có ba người là hành khách.
Một người là người điều khiển xe máy.
Tất cả đều là nam giới.
Ngoài ra có 6 hành khách bị thương nhẹ.
Sáng ngày hôm nay, Ban An toàn giao thông tỉnh Ninh Bình.
Đã đến thăm hỏi các nạn nhân.
Theo thông tin ban đầu, xe khách vừa bị tai nạn.
Không được phép lưu thông vào thành phố Ninh Bình.
Có thể chiếc xe trên đã lợi dụng đêm tối.
Để đi vào dẫn đến xảy ra tai nạn.
Nguyên nhân vụ việc đang được.
Các cơ quan chức năng thành phố Ninh Bình làm rõ.
Thưa quý vị, trận mưa lớn vào tối ngày hôm qua.
mười ba tháng sáu
Làm cây đổ chắn ngang đường.
Tại nhiều điểm trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình.
Trong nội đô Hà Nội.
Nhiều tuyến đường ngập sâu cũng ùn tắc kéo dài.
Khiến cho lực lượng cảnh sát giao thông.
Phải nỗ lực trong đêm phân luồng.
Hướng dẫn người tham gia giao thông.
Tại ngã tư giao cắt giữa đường Phạm Hùng.
Mễ Trì và Dương Đình Nghệ.
Rốn ngập của quận Nam Từ Liêm.
Nước dâng hơn nửa mét.
Nhiều xe qua đoạn này bị chết máy.
Giao thông hỗn loạn, ủn tắc kéo dài.
Đoạn đường Châu Văn Liêm hướng ra đại lộ Thăng Long.
Cũng bị ngập khoảng 60 cm.
Tại quận Cầu Giấy, đường Phan Văn Trường ngập hơn 50 cm.
cm, giao thông tê liệt.
Các tuyến đường Cầu Giấy, Xuân Thủy, Hồ Tùng Mậu.
Nhiều đoạn nước ngập hơn 30 cm.
Phương tiện không thể di chuyển.
Phải trú ở gầm đường sắt trên cao.
Nhiều tuyến phố trung tâm quận Hoàn Kiếm.
Như Đinh Tiên Hoàng, Lý Thái Tổ, Lý Thường Kiệt, Phan Bội Châu.
Cũng ghi nhận tình trạng ngập.
Trước tình hình ngập nước trên nhiều tuyến phố.
Các tổ cảnh sát giao thông đã được bố trí.
Dầm mưa trong đêm.
Hướng dẫn phương tiện không đi vào đoạn đường ngập sâu.
Tránh xe chết máy và ùn tắc.
Trong khi đó, trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Nhiều cây xanh bị đổ chắn ngang đường.
Từ km số 245 đến km số 255.
Hướng Hà Nội đi Ninh Bình.
Có khoảng 15 cây đổ.
Trong đó có 5 cây to ảnh hưởng đến giao thông.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3.
Cục Cảnh sát Giao thông.
Đã cử chiến sĩ đến hiện trường.
Chặt cành cây dọn đường.
Đồng thời tăng cường cán bộ chiến sĩ có mặt cảnh báo.
Phân luồng điều tiết giao thông.